Hôm nay ngày 11 tháng 6, bản tin sẽ có những nội dung chính sau đây.
Ngày hôm nay, Quốc hội bước vào ngày chất vấn và trả lời chất vấn đầu tiên.
Phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Cao Đức Phát.
Nhận được nhiều sự quan tâm của các đại biểu và người dân.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ hỏa hoạn lớn xảy ra vào sáng sớm nay.
Tại quận Hoàng Mai, Hà Nội khiến 5 người trong một gia đình tử vong.
Thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các bên liên quan khẩn trương khắc phục hậu quả của vụ hỏa hoạn. Ngày hôm nay.
Gần 80.000 thí sinh của thủ đô Hà Nội chính thức bước vào kỳ thi lớp 10.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, năm nay sẽ chỉ có 60% thí sinh được vào trường công lập.
Còn lại sẽ vào các trường dân lập. Tỷ lệ này là một thách thức lớn đối với các thí sinh.
Mở đầu là các tin tức về an ninh trật tự.
Khoảng 0 giờ ngày hôm nay, tại ngôi nhà 3 tầng trong ngõ 190 đường Hoàng Mai.
Phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng khiến 5 người tử vong.
Và tất cả các nạn nhân đều là thành viên trong một gia đình.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã kịp thời có mặt tại hiện trường để ghi nhận về vụ việc này.
Thời điểm hỏa hoạn xảy ra, trong ngôi nhà trên có 10 người trong một gia đình.
Người trên tầng 2 kịp thời chạy thoát, còn 5 người ở tầng 3 và tầng 1 đã không thể thoát thân.
Cháu Dương Thùy Linh may mắn được người trong nhà đưa ra từ tầng 2, bàng hoàng kể lại sự việc.
Lúc cháy thì mọi người kêu xong rồi bác cháu nghe thấy rồi bác cháu là dựng mọi người dậy và bác cháu mở cửa và đi ra.
Nhưng mà khói đen mù mịt quá nên bác cháu không ra được, nên bác cháu đã phá cửa và đóng cửa và tháo kính ra để đập cửa ra.
Ngôi nhà 4 tầng nơi xảy.
Vụ cháy nằm sâu trong một con ngõ hẹp.
Sau khi phát hiện đám cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy và người dân đã tìm mọi cách để phá cửa cứu các nạn nhân.
Tuy nhiên, do hệ thống cửa kiên cố cộng với sức nóng phát ra từ phía trong khiến cho công tác chữa cháy gần như không thể thực hiện được.
Có nghe nhưng mà không thể cứu được vì là cái cửa nó quá chặt.
Còn ở tầng 2 là ra là vợ chồng cái bạn Trung đấy là trốn ra được vì là bạn ấy đập cửa sổ để trèo sang bên nhà.

các nghiệm hiện trường của công an thành phố hà nội đang triển thai thu thập chứng cứ để xác định rõ nguyên nhân cây cháy
Rất chắc chắn. Vào sáng nay, thi thể 5 nạn nhân đã được đưa khỏi hiện trường. Đội xét nghiệm hiện trường của Công an thành phố Hà Nội đang triển khai thu thập chứng cứ để xác định rõ nguyên nhân gây cháy. Đại diện thành phố Hà Nội, ông Lê Hùng Sơn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đã đến hiện trường vụ cháy, thăm hỏi và động viên thân nhân gia đình bị nạn.
Trong cái thời gian tới, thành phố sẽ tiếp tục chỉ đạo sát sao hơn và đặc biệt là các cơ sở, các tổ dân phố phải phát huy cái vai trò để tuyên truyền.
Nâng cao cái nhận thức để từng hộ gia đình, từng người dân thấy rằng cái việc phòng cháy chữa cháy, phòng chống cháy nổ là nhiệm vụ, là trách nhiệm của mình để bảo vệ cái tính mạng và tài sản của chính gia đình mình, của người thân mình, của bản thân mình.
Tại thành phố Hà Nội, hiện tồn tại hàng trăm nghìn căn nhà ống có thiết kế kiên cố, không có lối thoát hiểm.
Do vậy, mỗi khi xảy ra các vụ cháy nổ thường gây ra thiệt hại nặng về người và tài sản. Vụ việc đang tiếp tục được cơ quan chức năng xác minh làm rõ.
Cũng liên quan đến vụ cháy này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ngay trong sáng nay đã có công điện yêu cầu quận Hoàng Mai và các đơn vị liên quan khẩn trương khắc phục hậu quả vụ cháy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban nhân dân quận Hoàng Mai khẩn trương thực hiện việc hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Công an thành phố, Sở Y tế cũng được yêu cầu phải khẩn trương xác định nguyên nhân của cháy, triển khai vệ sinh, dọn dẹp khu vực hiện trường vụ cháy.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố tăng cường tuyên truyền công tác phòng chống cháy nổ, kiểm tra và hướng dẫn công tác phòng chống cháy nổ tại các khu dân cư.
Có các phương án về thiết bị, phương tiện, nhân lực tại chỗ, duy trì lệnh trực 24 trên 24 tiếng đồng hồ, sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ khi xảy ra cháy nổ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu Tổng công ty Điện lực Hà Nội chỉ đạo việc kiểm tra, hướng dẫn các hộ gia đình trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm các quy định về an toàn điện, phòng chống cháy nổ do chập cháy điện.
Tiếp tục với một thông tin từ thành phố Hồ Chí Minh, vào sáng nay tại Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra phiên tòa sơ thẩm đối với bị can Nguyễn Minh Quang về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 13 h ngày 19 tháng 12 năm 2014, tại số 4 trên 42 đường Phùng Tá Chu, phường An Lạc A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Quang đã bóp cổ chị Cao Yến Thi do chị này đòi chấm dứt quan hệ tình cảm.
Lúc giằng co, Quang dùng dao đâm khoảng 7 đến 8 nhát vào vùng cổ, ngực và bụng làm chị Thi tử vong tại chỗ.
Sau đó Quảng dùng dao đâm chị Thi cùng hai con dao khác đã cắt tay, đâm nhiều nhát vào ngực và bụng của mình để tự tử nhưng đã được đưa đi cấp cứu.
Hội đồng xét xử tuyên Nguyễn Minh Quảng mức án tử hình về hành vi giết người.
Thông tin phóng viên chúng tôi vừa thực hiện, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa lập chuyên án bắt giữ đối tượng Trần Quốc Thịnh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
1991, trú tại huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, đang có hành vi bán ma túy cho các đối tượng nghiện tại khu vực bến xe Mỹ Đình. Tang vật thu giữ gồm 5 bánh cần sa.
Tại cơ quan điều tra, Trần Quốc Thịnh khai nhận có 3 đối tượng ở Hà Nội đặt hàng mua ma túy dạng cần sa.
Sau khi nhận đơn hàng, Thịnh liên hệ với nguồn cung cấp ma túy từ Lào.
Giá của 1 kg cần sa mà Thịnh mua được từ Lào là 7 triệu đồng.
Khi về, Thịnh bán lại cho các đầu mối ở Hà Nội với giá là 11 triệu đồng một kg.
Ma túy được chuyển từ Lào về thành phố Vinh bằng xe khách, sau đó Thịnh trực tiếp chuyển ra Hà Nội để tiêu thụ.
Năm bánh cần sa dạng thảo mộc bị bắt giữ có tổng trọng lượng là 2,4 kg.
Được biết hiện nay Thịnh là học viên tại một trung tâm dạy nghề tại thành phố Vinh.
Ngoài giờ học, Thịnh lên mạng tìm mối mua hàng với mục đích mở rộng địa bàn phân phối ma túy ra các tỉnh phía Bắc.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Để góp phần nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện ma túy trong tình hình mới.
Và phát huy vai trò trách nhiệm của tình nguyện viên đội công tác xã hội tình nguyện cấp xã trong công tác cai nghiện ma túy.
Và chiều nay tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức lễ phát động phong trào tình nguyện viên giúp đỡ người nghiện ma túy cai nghiện và hòa nhập cộng đồng.
Trên thực tế, cả nước hiện có 204.377 người nghiện nhưng mới chỉ có hơn 18.900 tình nguyện viên các địa phương.
Vẫn còn nhiều người nghiện chưa được tình nguyện viên tiếp cận giúp đỡ.
Vì vậy, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã ban hành quyết định 796 QĐ-LĐTBXH về kế hoạch thực hiện phong trào tình nguyện viên giúp đỡ người nghiện ma túy hòa nhập cộng đồng để phát triển đội ngũ tình nguyện viên trên cả nước.
Đến thời điểm này, tại 39 tỉnh thành phố trên cả nước đã thành lập được trên 2.700 đội với trên 18.000 tình nguyện viên.
Các tình nguyện viên đã chủ động đề xuất với chính quyền, các tổ chức xã hội kết nối giúp người nghiện, người cai nghiện với các chương trình xóa đói giảm nghèo, dạy nghề, tạo việc làm.
Đứng ra bảo lãnh và hướng dẫn người sau cai nghiện kỹ thuật làm ăn, sinh kế, vận động doanh nghiệp tại địa bàn nhận người sau cai nghiện và làm việc, giúp họ từ bỏ ma túy, có công việc ổn định, thậm chí nhiều người đã trở thành chủ cơ sở sản xuất, kinh doanh, tiếp tục hỗ trợ người cùng cảnh ngộ trước đây.
Công ty này do bà Lê Thị Mai Phương làm giám đốc, chuyên sản xuất và nhuộm mài các sản phẩm vải công nghiệp.
Mặc dù công ty có xây dựng hệ thống xử lý nước thải nhưng không vận hành mà thường xuyên xả thải trực tiếp ra sông Cầu Lường vào các buổi tối từ 21 giờ hàng ngày.
Hành vi vi phạm của công ty trên đã làm cho con sông Cầu Lường ngày càng bị ô nhiễm, ảnh hưởng trực tiếp đến sản xuất nông nghiệp và cuộc sống của người dân địa phương.
Hiện tại Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp với Viện Hóa học Công nghiệp Việt Nam tiến hành lấy mẫu nước thải để phân tích, xác định mức độ vi phạm.
Đồng thời tiến hành các biện pháp điều tra để xử lý đơn vị này theo quy định của pháp luật trong thời gian sớm nhất.
Ngày hôm nay, gần 80.000 thí sinh thủ đô đã bước vào kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 với hai môn thi là văn và toán.
Một trong những thông tin mà chúng tôi nhận được từ Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đó là số lượng thí sinh thi vào lớp 10 năm nay đã tăng hơn so với năm ngoái đến gần 10.000 em.
Trường Trung học phổ thông Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm.
Sau thời gian làm bài là 120 phút.
Nhiều thí sinh kết thúc môn văn của mình với tâm trạng phấn khởi.
Đa số các em đều cho rằng đề thi có tính mở, gắn với thực tế cuộc sống và sát với chương trình ôn tập của các em.
Đề năm nay ạ thì nó nằm trong chương trình học của bọn em ạ.
Bọn em cũng được ôn rất kỹ ạ.
Và em thấy là đề năm nay cũng không khó.
Thầy đề thi năm nay cũng vừa sức, làm cũng tốt ạ.
Em thưa chị là em thấy đề thi văn năm nay bình thường, rất sát so với.
Những bài học ở trường em làm rất tốt.
Trong đề thi thì có những bài Đoàn thuyền đánh cá và những bài Ngôi sao xa xôi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, buổi sáng các em thi môn văn và buổi chiều các em thi môn ngoại ngữ.
Với đề thi ngoại ngữ, đa số các thí sinh nhận định là khá khó.
Nhiều từ mới, áp dụng nhiều phần ngữ pháp mới giải quyết được.
Anh thì em làm cỡ 70, còn văn thì em làm cỡ.
80. Em nhận xét này như thế nào về hai đề?
Đề Anh thì nó có.
Phần hơi khó, còn đề văn thì nó cũng bình thường, cũng dễ.
Đề này nó ra thú vị hơn, học sinh dở cũng có thể làm được trên trung bình, không có học vẹt.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh có 78.000 hồ sơ đăng ký dự thi.
Trong đó, chỉ tiêu cho các trường công lập là hơn 64 em.
Tại thủ đô Hà Nội có gần 80.000 hồ sơ đăng ký dự thi.
Với số lượng thí sinh thi đông như vậy, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã bố trí 160 điểm thi.
Với ba ba trăm.
Phòng thi, mỗi phòng thi tối đa là 24 em.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng đã thành lập 20 đoàn thanh tra lưu động.
Đi kiểm tra công tác coi thi tại các điểm thi bất kỳ trên địa bàn.
Theo đánh giá chung thì cơ sở vật chất cũng như công tác an ninh ở các điểm thi đều được đảm bảo.
Chúng tôi cũng đã phân công các đồng chí làm công tác trật tự an ninh.
Đối với lại công an quận thì có 2 đồng chí cũng được bố trí sắp xếp.
Ở những cái chỗ mà chúng tôi đã xem xét để phân công.
Và đối với các phòng thi thì báo cáo đồng chí là chúng tôi cũng phân công.
Theo đúng theo cái quy chế hướng dẫn về kỳ thi.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, để đảm bảo tính nghiêm túc của kỳ thi.
Đội ngũ cán bộ coi thi đã được đổi chéo giữa các quận, huyện, thị xã.
Nhằm tránh tình trạng giáo viên đi coi thi học sinh của đơn vị mình.
Cán bộ coi thi được điều động theo tỷ lệ 50% là giáo viên trung học cơ sở.
Số còn lại là giáo viên trung học phổ thông và đều không dạy hai môn thi của kỳ thi.
Là môn văn và môn toán.
Ở đây là có tất cả là 18 phòng thi.
Và sáng nay thì có 5 em bỏ thi. Đấy.
Điểm thi này thì diễn ra mọi cái đều an toàn theo đúng quy định.
Và có trao đổi với một số học sinh.
Thì các em sau khi làm bài xong thì các em có nói rằng là đề thi vừa sức với các em.
Thưa quý vị, và sáng mai.
Các thí sinh sẽ thi môn ngoại ngữ.
Và chiều ngày 12 và 13 tháng 6, các trường chuyên sẽ tổ chức thi môn chuyên.
Và theo Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm nay chỉ có 60% thí sinh được vào trường công lập.
Và 40% thí sinh sẽ vào các trường dân lập.
Tỷ lệ này thực sự là một thách thức lớn đối với các thí sinh.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về kỳ thi này trong các bản tin sau.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Hội đồng Giải báo chí quốc gia đã tổ chức buổi họp báo.
Về giải báo chí quốc gia lần thứ 9 năm 2000.
Năm nay số lượng giải A lên đến 9 giải, nhiều nhất từ trước đến nay.
Đây là lần đầu tiên giải được tổ chức theo đề án nâng cao chất lượng giải báo chí quốc gia.
Theo đó, thông qua việc bổ sung loại hình báo điện tử, tăng số lượng giải.
Tăng cường công tác tuyển chọn ở các cấp hội để tiếp tục nâng cao chất lượng giải.
Nhằm khuyến khích, động viên, tôn vinh những tác giả, tác phẩm báo chí xuất sắc.
Phát hành trong một năm lao động sáng tạo của đội ngũ nhà báo.
Hội đồng giải năm nay nhận được 1.468 tác phẩm dự thi.
Là năm thứ ba liên tiếp có số tác phẩm dự thi cao nhất.
Điểm nổi bật trong năm nay là đã có nhiều các cá nhân, tác giả đơn.
Đứng tên tác phẩm dự thi và được giải.
Trong 177 tác phẩm vào chung khảo, có 118 tác phẩm được giải.
Gồm 9A, 26B, 54C và 29 giải khuyến khích.
Con số 9 tác phẩm trong 11 loại giải được giải A là con số cao nhất từ trước đến nay.
Năm ngoái con số này là 8, những năm trước đó thì số lượng cao nhất cũng chỉ dừng lại.
Ở 3 đến 4 tác phẩm. Lễ trao giải sẽ được diễn ra vào ngày 21 tháng 6 năm 2015.
Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin cập nhật về tình hình dịch MERS.
Là địa phương có nhiều yếu tố nguy cơ dịch bệnh MERS-CoV lưu chuyển xâm nhập.
Chiều nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã triệu tập cuộc họp với các sở ban ngành.
Của 30 quận huyện để triển khai công tác ứng phó với dịch MERS-CoV.
Trước tình hình dịch bệnh MERS-CoV, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các sở ban ngành.
Trên địa bàn thành phố tiếp tục giám sát chặt chẽ hành khách nhập cảnh qua cửa khẩu sân bay.
Quốc tế Nội Bài, đặc biệt là hành khách đến từ các quốc gia có dịch.
Ngành y tế Hà Nội tiếp tục triển khai tập huấn cho các cán bộ y tế ở cơ sở về giám sát.
Chẩn đoán, cấp cứu và điều trị MERS-CoV, tiếp tục củng cố đội chống dịch cơ động.
Tuyến thành phố và quận huyện, các cơ sở y tế khi thăm khám các trường hợp viêm đường hô hấp cấp tính.
Cần khai thác tiền sử dịch tễ như đi đến từ các nước, các vùng có dịch hay không.
Tại buổi họp, Sở Y tế Hà Nội cũng kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo các quận huyện.
Xây dựng và chịu trách nhiệm phòng chống dịch MERS như cảng vụ hàng không phối hợp chặt chẽ.
Với Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế, tạo điều kiện để giám sát. Bộ Công an và Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Bảo đảm công tác an ninh trật tự và thiết lập bệnh viện dã chiến. Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Chỉ đạo các công ty lữ hành, du lịch tăng cường công tác truyền thông và thông tin cho ngành y tế.
Về các trường hợp nghi ngờ. Sở Thông tin và Truyền thông chỉ đạo báo chí tăng cường tin bài.
Truyền thông về dịch bệnh và các biện pháp phòng chống.
Tin từ Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Hà Giang, đơn vị này cho biết ngành y tế tỉnh Hà Giang đã.
Thành lập 3 đội phòng chống dịch MERS-CoV lưu động và tiến hành tập huấn cho các cán bộ về công tác.
Giám sát, lấy mẫu bệnh phẩm và các kỹ năng xử lý bệnh dịch theo quy định. Bên cạnh đó, tỉnh cũng đã.
Tổ chức tập huấn cho các cơ sở y tế tuyến huyện, đồng thời rà soát toàn bộ trang thiết bị phòng hộ.
Vật tư, hóa chất, các dụng cụ lấy mẫu bệnh phẩm trên toàn tỉnh để lên kế hoạch bổ sung đề phòng.
Xảy ra bệnh dịch, thực hiện giám sát ca bệnh tại bệnh viện, cộng đồng, các địa phương có đường.
Biên giới, các khu vực có nhiều du khách đến tham quan và du lịch. Trong lúc này tại Trung Quốc.
Các cơ quan y tế của nước này đã được đặt trong tình trạng báo động cao, sẵn sàng đối phó với.
Nguy cơ dịch bệnh bùng phát trong nước trong bối cảnh dịch MERS-CoV đang bùng phát mạnh mẽ.
Tại nước láng giềng Hàn Quốc. Ủy ban Y tế và Kế hoạch hóa gia đình Trung Quốc hôm nay cho biết.
Các chuyên gia đang đánh giá nguy cơ dịch bệnh bùng phát tại nước này. Để phòng ngừa, chính quyền.
Trung Quốc sẽ tăng cường các biện pháp kiểm soát và cách ly tại các sân bay và các phương tiện.
Giao thông khác. Theo số liệu thống kê, trong năm ngoái đã có hơn 10 triệu người đi lại giữa.
Trung Quốc và Hàn Quốc. Từ khi bệnh dịch bùng phát, hơn 20.000 người đã hủy các chuyến đi tới.
Hàn Quốc. Tháng 5 vừa qua, một người đàn ông Hàn Quốc xét nghiệm dương tính với virus MERS sau khi.
Nhập cảnh tại tỉnh Quảng Đông, phía Nam Trung Quốc. Chính quyền của Trung Quốc đã xác định và.
Tiến hành cách ly hơn 70 người từng tiếp xúc với bệnh nhân. Theo cơ quan y tế Trung Quốc.
Tới nay, tất cả những người này đều không có dấu hiệu của bệnh.
Những nỗ lực của các cơ quan chức năng Việt Nam trong việc phòng chống dịch.
MERS-CoV cũng là một trong những nội dung quan trọng đã được trình bày tại cuộc họp báo thường.
Kỳ Bộ Ngoại giao Việt Nam diễn ra vào chiều nay. Bên cạnh đó, tại cuộc họp báo này, người phát ngôn.
Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình cũng đã trả lời nhiều câu hỏi về các vấn đề khác mà phóng viên.
Trong và ngoài nước quan tâm cũng như thông báo một số hoạt động ngoại giao trong thời gian tới.
Trả lời phóng viên hỏi về quan điểm của Việt Nam đối với việc Trung Quốc phản đối tuyên bố của nhóm.
G7 khi nhóm này phản đối Trung Quốc về việc cải tạo đất phi pháp ở Biển Đông, ông Lê Hải Bình cho biết.
Chúng ta đều thấy rõ là tình hình hiện nay tại Biển Đông đã gây lo ngại sâu sắc trong cộng đồng.
Quốc tế và rõ ràng là không có lợi cho việc duy trì hòa bình, ổn định ở khu vực cũng như ở Biển Đông.
Việt Nam hoan nghênh và ủng hộ mọi đóng góp mang tính.
Xây dựng tích cực và có trách nhiệm của các quốc gia trong và ngoài khu vực vì hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về phản ứng của Việt Nam trước thông tin cho rằng tàu thăm dò.
Dầu khí Tân Hải 517 của Trung Quốc ngày 6 tháng 6 đã đi vào vùng lãnh hải của Việt Nam, ông Lê Hải Bình khẳng định.
Như các bạn cũng đã biết là các lực lượng chức năng của Việt Nam đã luôn theo dõi sát hoạt động.
Của tàu Tân Hải 517 và sau khi các lực lượng chức năng của Việt Nam tiến hành các biện pháp cần thiết.
Thì tàu Tân Hải 517 đã ra khỏi vùng biển của Việt Nam từ ngày mùng 8 tháng 6 năm 2015.
Trả lời phóng viên hỏi về các biện pháp bảo vệ công dân nước ta tại Hàn Quốc khi nước này vẫn đang có thêm trường hợp nhiễm dịch MERS.
Ông Lê Hải Bình cho biết.
Như chúng ta đều biết thì tình hình dịch bệnh MERS Trung Đông trong thời gian qua cũng đã gây sự lo ngại.
Và quan tâm sâu sắc của cộng đồng quốc tế cũng như là của người dân Việt Nam.
Theo như chúng tôi được biết thì các cơ quan chức năng của Việt Nam chúng ta đang nỗ lực phối hợp để tiến hành các biện pháp.
Giám sát dịch bệnh ngay từ cửa khẩu. Đồng thời dự trù các kế hoạch cũng như tình huống.
Để có hướng dẫn cụ thể đối với các địa phương trong việc phòng tránh dịch bệnh này.
Bộ Y tế cũng đã khuyến cáo các công dân của chúng ta chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đối với các công dân đang sinh sống tại các nơi xảy ra dịch bệnh, trong đó có các công dân Việt Nam tại Hàn Quốc.
Cũng như là các công dân đang có kế hoạch đi đến các quốc gia mà có xảy ra dịch bệnh.
Thì Bộ Ngoại giao cùng với lại các cơ quan đại diện Việt Nam.
Tại nước ngoài đã đưa ra các khuyến cáo công dân hạn chế đến các khu vực có dịch bệnh.
Cũng như các khu vực mà được thông báo là có người nghi nhiễm bệnh.
Và có các biện pháp chủ động để phòng tránh dịch bệnh này.
Ông Lê Hải Bình cũng cho biết, cho đến nay chưa có thông tin khẳng định là công dân Việt Nam.
Cũng như người nước ngoài ở Việt Nam bị nhiễm bệnh này.
Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao cùng các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài, trong đó có Hàn Quốc.
Đang theo dõi rất sát sao để có các biện pháp cần thiết trong trường hợp khẩn cấp.
Trong phần tin thế giới, chủ nghĩa khủng bố là mối đe dọa an ninh lớn nhất tại châu Á Thái Bình Dương.
Cảnh sát châu Âu bắt giữ 49 đối tượng tình nghi lừa đảo chiếm dụng hàng triệu euro.
Trong đợt truy quét tội phạm mạng mang tên Tam Giác.
Tin thế giới, phát biểu tại một hội nghị khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Về chống chủ nghĩa khủng bố và tăng cường hợp tác khu vực đang diễn ra tại thành phố Sydney.
Với sự tham gia của đại diện 30 nước khu vực và quốc tế.
Thủ tướng Australia Tony Abbott vào ngày hôm nay đã tuyên bố.
Chủ nghĩa khủng bố là thách thức an ninh lớn nhất tại châu Á Thái Bình Dương.
Theo Thủ tướng Australia Abbott, hội nghị là cơ hội để tất cả các nước chia sẻ và học hỏi kinh nghiệm.
Nhằm tăng cường hiệu quả trong đối phó với chủ nghĩa khủng bố, mối đe dọa an ninh lớn nhất hiện nay.
Chủ nghĩa khủng bố gửi đến mỗi người dân, mỗi chính phủ chúng ta tuyên bố trắng trợn.
Tuân thủ hay diệt vong.
Chúng ta không thể đàm phán nữa mà phải đứng dậy chống lại nó.
Chính phủ Australia đang nghiên cứu các biện pháp có thể triển khai.
Nhằm ngăn chặn công dân Australia gia nhập hàng ngũ những kẻ khủng bố.
Mà theo ông là một hình thức phản quốc hiện đại.
Một trong những dự luật đang được chính phủ thúc đẩy thông qua.
Là tước bỏ quốc tịch của những công dân Australia tình nghi khủng bố.
Theo cơ quan an ninh Australia, ít nhất 100 công dân nước này.
Đang tham gia các tổ chức khủng bố ở Syria, Iraq và khoảng 160 đối tượng.
Đang trực tiếp hỗ trợ các đối tượng này ở Australia.
Giới chức Iraq ngày hôm qua cho biết lực lượng chức năng nước này.
Vừa tìm thấy thêm gần 600 thi thể binh sĩ chính phủ.
Bị tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng sát hại.
Theo Bộ trưởng Nhân quyền Iraq, vụ thảm sát hàng loạt xảy ra vào tháng 6 năm ngoái.
Sau khi lực lượng IS chiếm giữ được căn cứ quân sự Speicher.
Gần thành phố Tikrit và bắt giữ hàng trăm binh sĩ.
Căn cứ vào những hình ảnh và các đoạn băng hình được IS phát hành.
Thì các con tin bị chúng xếp thành hàng rồi sau đó bị hành quyết.
Tại nhiều địa điểm khác nhau ở Tikrit.
Sau khi giải phóng được thành phố Tikrit hồi tháng 4 vừa qua.
Lực lượng an ninh Iraq đã tìm thấy một số lượng lớn những ngôi mộ tập thể.
Bên cạnh đó, Phó Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Ben Rhodes cho biết.
Có khoảng 180 công dân Mỹ vừa gia nhập IS ở Iraq và Syria.
Nhóm người này được cho là sẽ tạo ra một đường dây nguy hiểm.
Dẫn đường cho các phần tử thánh chiến khác trở về Mỹ, đến châu Âu.
Hay các nước khác nhằm thực hiện các vụ tấn công khủng bố trên khắp thế giới.
Theo tình báo Mỹ, số lượng các tay súng nước ngoài thuộc tổ chức IS.
Hiện vào khoảng từ 20 đến 30 nghìn người, phần lớn đến từ quốc gia có dân số theo đạo Hồi.
Ngày hôm qua, Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Samantha Power đã tới thăm Ukraine.
Và có cuộc gặp với Tổng thống nước chủ nhà Petro Poroshenko.
Để bày tỏ sự ủng hộ đối với Kiev.
Cuộc gặp diễn ra trong bối cảnh xung đột giữa quân chính phủ.
Và lực lượng đòi độc lập ở miền đông Ukraine tiếp tục leo thang.
Trong khi chính quyền Kiev đang gặp khó khăn về tài chính và đứng trước nguy cơ vỡ nợ.
Về tiến trình thực hiện thỏa thuận Minsk.
Bà Samantha nhấn mạnh.
Những biện pháp trừng phạt mà Mỹ và Liên minh châu Âu EU đang áp đặt đối với Nga.
Vẫn sẽ được thực hiện cho đến khi thỏa thuận Minsk được thực hiện đầy đủ.
Việc thực hiện thỏa thuận Minsk đang diễn ra quá chậm chạp.
Mặc dù vẫn còn nhiều thách thức, song Mỹ và EU sẽ tiếp tục gây sức ép đối với Nga.
Để đảm bảo thỏa thuận Minsk được thực hiện đúng như những gì mà các bên đã ký kết.
Tôi cũng muốn nhấn mạnh rằng.
Mỹ luôn ủng hộ Ukraine trong việc giải quyết xung đột và lập lại hòa bình. There are major challenges with that.
Chuyến thăm của bà Power tới Ukraine diễn ra trong bối cảnh Kiev đang phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Nổi bật là cuộc xung đột tại miền Đông và tình hình kinh tế suy thoái nghiêm trọng.
Cho tới nay, bà Power luôn là người ủng hộ mạnh mẽ các biện pháp trừng phạt.
Mà Mỹ và EU đang áp đặt đối với Nga liên quan tới cuộc khủng hoảng Ukraine.
Trong một diễn biến liên quan, sau cuộc gặp tại Tòa Thánh Vatican.
Giáo hoàng Francis và Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ra tuyên bố chung về tình hình tại Ukraine.
Trong đó nhấn mạnh sự cần thiết tạo dựng môi trường đối thoại.
Thích hợp và hối thúc các bên liên quan thực hiện đầy đủ thỏa thuận Minsk.
Thông cáo ngày 10 tháng 6 của Cơ quan Tư pháp châu Âu cho biết.
Trong khuôn khổ chiến dịch truy quét tội phạm mạng mang tên là Tam Giác.
Cảnh sát các quốc gia châu Âu vừa qua đã bắt giữ 49 đối tượng bị tình nghi thực hiện.
Nhiều vụ lừa đảo trên mạng Internet với số tiền chiếm dụng lên đến hàng triệu euro.
Chiến dịch Tam giác do cảnh sát Italia, Tây Ban Nha, Ba Lan, Bỉ, Anh và Georgia tiến hành.
Với 3 cuộc vây bắt song song và 58 vụ khám xét.
nhằm vào cảnh sát
Nhóm tội phạm có tổ chức chủ yếu đến từ Cameroon và Nigeria.
Chuyên lừa đảo trên mạng hoặc gửi thư điện tử để lấy các dữ liệu cá nhân.
Bằng cách sử dụng nhận dạng giả.
Nhờ những dữ liệu lấy được, các đối tượng tội phạm đã tiến hành.
Nhiều cuộc tấn công trên mạng, chiếm đoạt trên 6 triệu euro của các nạn nhân.
Chiến dịch trên cho thấy các cơ quan của châu Âu và chính quyền sở tại.
Đã phối hợp hiệu quả, góp phần tiêu diệt mạng lưới tội phạm mạng.
Một trong những hình thức tội phạm mới và rất khó để phát hiện.
Quay trở lại với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Ngày làm việc hôm nay tại kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 13.
Nghị trường Quốc hội tiếp tục nóng với phần chất vấn và trả lời chất vấn.
Của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Rất nhiều vấn đề của ngành nông nghiệp như nâng cao chất lượng nông sản.
Nâng cao thu nhập của nông dân hay câu chuyện thị trường.
Sử dụng thuốc bảo vệ thực vật bừa bãi đã được các đại biểu gửi đến Bộ trưởng Cao Đức Phát.
Trong phiên chất vấn sáng nay, một lần nữa, câu chuyện được mùa mất giá.
Được giá mất mùa của nhiều mặt hàng nông sản đã được các đại biểu gửi tới.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và câu chuyện thiếu một quy hoạch tổng thể trong nông nghiệp.
Tiếp tục là một tồn tại lớn cần phải giải quyết.
Nông thôn Việt Nam thời gian qua, một là thiếu tuân thủ.
Quy hoạch thiếu liên kết.
Bốn nhà. Hai là thiếu định hướng, tư vấn và quản lý của nhà nước.
Nên phát triển cây trồng, sản xuất hàng hóa.
Chạy theo phong trào và lợi nhuận trước mắt, không tính đến chuyện lâu dài.
Trách nhiệm của Bộ trưởng sắp tới như thế nào?
Nhưng mà trong điều kiện của chúng ta hiện nay.
Thì rõ ràng cái yêu cầu mới đặt ra là phải phát triển mạnh hơn.
Hai cái thành phần trong cái chuỗi giá trị.
Đó là các tổ hợp tác, các hợp tác xã và các doanh nghiệp.
Chỉ khi mà chúng ta phát triển theo chuỗi như vậy.
Với cái sự gắn kết thì cái sự tự phát của nông dân.
Sẽ có thể được hạn chế và cái hiệu quả sản xuất nó sẽ ổn định hơn.
Tại phiên chất vấn hôm nay, một vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm.
Chính là việc thực hiện liên kết bốn nhà.
Gồm nhà nước, nhà nông, nhà.
Khoa học và doanh nghiệp trong nông nghiệp.
Nhiều đại biểu khẳng định đây là một chủ trương đúng đắn.
Thế nhưng sau 10 năm thực hiện vẫn chưa đạt được hiệu quả như mong muốn.
Và cần có những giải pháp căn cơ để giải quyết vấn đề này.
Từ đó sẽ giải quyết được rất nhiều vấn đề trong nông nghiệp hiện nay.
Một số chuyên gia cho rằng mục tiêu liên kết 4 nhà cho đến nay đã thất bại.
Thưa Bộ trưởng, giải pháp đột phá để khắc phục tình trạng này là gì?
Trong bốn nhà thì nhà nào là nhạc trưởng?
Chủ trương liên kết 4 nhà đã được Chính phủ đề cập cách đây hơn 10 năm.
Nhưng mà đã đi vào cuộc sống rất là chậm, chưa đáp ứng được yêu cầu.
Vậy Bộ trưởng có giải pháp gì để thực hiện tốt hơn cái chủ trương này?
Đại biểu có hỏi vậy ai là chính?
Thì báo cáo với Quốc hội, doanh nghiệp là chính.
Thế nhưng mà tại sao các mối liên kết vừa qua chưa thành công?
Thì một phần rất là quan trọng là doanh nghiệp trong nông nghiệp còn ít.
Và những doanh nghiệp mà thực sự muốn liên kết.
Có năng lực về tài chính, có kho tàng, có cơ sở chế biến.
Để có thể liên kết và thực hiện liên kết thì không nhiều.
Mặt thứ hai nữa là trong nông thôn của chúng ta hiện nay.
Nhất là ở đồng bằng sông Cửu Long.
Thì các tổ hợp tác và đặc biệt là các hợp tác xã rất ít.
Doanh nghiệp rất khó khăn khi mà liên kết trực tiếp với hàng chục nghìn hộ nông dân.
Và cái yếu tố thứ ba theo tôi rất là quan trọng.
Là sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo sâu sát của chính quyền các cấp.
Trong ngày làm việc hôm nay, Bộ trưởng Cao Đức Phát cũng đã trả lời các chất vấn của các đại biểu.
Về một số vấn đề khác như việc quản lý thuốc bảo vệ thực vật, hỗ trợ ngư dân.
Nâng cao sản lượng và chất lượng nông sản có thế mạnh xuất khẩu của Việt Nam.
Các biện pháp nâng cao thu nhập cho nông dân.
Tại phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ngày hôm nay.
Nhiều ý kiến của cử tri cho rằng phần trả lời của Bộ trưởng cũng như phần chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Không chỉ làm rõ trách nhiệm của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn mà còn làm rõ trách nhiệm của chính phủ.
Của các bộ ngành địa phương và chính bản thân người nông dân trong quá trình tìm đầu ra cho sản phẩm.
Cứ mỗi phiên chất vấn tại kỳ họp Quốc hội, điều mà cử tri cả nước quan tâm.
Chính là trách nhiệm cá nhân, giải pháp và sự chuyển động trong lĩnh vực của các bộ trưởng.
Người được ví là tư lệnh ngành được thể hiện ra sao?
Trong phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn diễn ra hôm nay,
Xung quanh vấn đề về tình hình tiêu thụ nông sản, ông Nguyễn Hồng Toán, Chủ tịch Hội Luật gia quận Tây Hồ.
Cử tri phường Quảng An, Hà Nội và đồng nghiệp của mình đều đồng tình với cách trả lời của Bộ trưởng Cao Đức Phát.
Song về lâu dài, Bộ Nông nghiệp và các ngành cần phải đầu tư quan tâm và đưa ra biện pháp cụ thể.
Nếu mà chúng ta có một cái biện pháp cụ thể, phải không nào, có kế hoạch sâu sát từng bước một, phải không nào?
Thì Bộ Công Thương làm gì? Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn làm gì? Bộ Tài chính làm gì?
Thế rồi thì về khoa học của môi trường làm giải quyết cho họ như thế nào?
Thì tôi cho nó đồng bộ như vậy. Thì cái cách đó là rất cụ thể.
Không phải chỉ có bộ trưởng trăn trở đâu, mà tất cả những người dân và cụ thể như đoàn thanh niên vừa rồi.
Phải xông vào cái chuyện đi bán rong quả cây như thế là tôi thấy rằng là cả toàn.
Dân cũng rất trăn trở.
Trước tình trạng nắng hạn ngày càng nghiêm trọng ở miền Trung, gây chết dần chết mòn cây cối vật nuôi.
Quan điểm của ông Toán đồng tình với hai giải pháp của chính phủ đưa ra.
Trước mắt là không để người dân thiếu nước bằng cách huy động lực lượng chở nước đến từng thôn xóm.
Còn ứng phó với vấn đề khô hạn, cần phải chuyển đổi giống cây trồng vật nuôi.
Giải pháp trước mắt tôi cho là tạo điều kiện, ví dụ như vận dụng tất cả các nhân lực, nguồn lực.
Để chở nước phục vụ cho tốt, đó là cái quan tâm.
Nếu chúng ta không giải quyết được cái này thì chính các cái nguồn sản xuất ra người nông dân.
Người ta làm ra là bị triệt tiêu và rất khó khăn.
Nhìn chung, phiên trả lời chất vấn của Bộ trưởng Cao Đức Phát đã phần nào thuyết phục được đại biểu Quốc hội và cử tri.
Đã đi vào phân tích nhiều vấn đề mà thực tế người nông dân đang cần.
Và trách nhiệm của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã và đang nỗ lực cố gắng giải quyết.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc lần thứ nhất giai đoạn
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Triển khai thực hiện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc do Bộ Công an phát động.
Trong những năm qua, Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo đổi mới nội dung, hình thức tổ chức.
Tăng cường biện pháp kiểm tra, đánh giá thực chất hoạt động, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác thi đua khen thưởng.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức thực hiện có hiệu quả các phương án, kế hoạch tác chiến, chống hoạt động phá hoại an ninh.
Bạo loạn vũ trang, khủng bố, bắt cóc con tin, trấn áp tội phạm sử dụng vũ khí nóng, tăng cường tuần tra, kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Các đơn vị đã tổ chức thực hiện tốt công tác nắm tình hình, tăng cường lực lượng, phối hợp chặt chẽ với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ, công an các đơn vị địa phương.
Tham gia triệt phá 26 chuyên án lớn và giải quyết nhiều vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Phát biểu tại đại hội, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhiệt liệt biểu dương, khen ngợi 19 tập thể và 112 cá nhân điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động trong 5 năm qua được tôn vinh tại đại hội lần này.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quý Vương yêu cầu mỗi cán bộ, đảng viên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cần nhận thức sâu sắc hơn nữa vị trí, ý nghĩa.
Tầm quan trọng của công tác thi đua khen thưởng và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc đối với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị, xây dựng tổ chức Đảng trong sạch, vững mạnh.
Xây dựng động cơ thi đua đúng đắn, tích cực, tự giác thực hiện các mục tiêu, chỉ tiêu thi đua đã đề ra.
Tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy, lãnh đạo chỉ huy các cấp trong triển khai thực hiện phong trào thi đua.
Tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng theo đúng tinh thần chỉ thị số 34 của Bộ Chính trị và kế hoạch của Đảng ủy Công an Trung ương. Xin được nhiệt liệt chúc mừng.
Trong hai ngày mùng 10 và 11 tháng 6, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm và làm việc tại một số địa phương.
Tại Sóc Trăng, sáng nay, đoàn công tác đã đến kiểm tra công tác hậu cần kỹ thuật tại Công an tỉnh Sóc Trăng.
Tại buổi làm việc, đoàn đã nghe báo cáo về những kết quả đạt được trong công tác đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Trong thời gian qua, lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng đã đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm về trật tự xã hội, tội phạm kinh tế, hình sự.
Tai nạn giao thông hàng năm được kiềm chế và kéo giảm trên cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và bị thương.
Riêng trong năm 2014 và 5 tháng đầu năm 2015, Công an tỉnh Sóc Trăng thực hiện tốt công tác hậu cần kỹ thuật, đáp ứng cơ bản các yêu cầu công tác chiến đấu thường xuyên, đột xuất của lực lượng.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Thành đã biểu dương những thành tích của Công an tỉnh Sóc Trăng đạt được.
Riêng đối với công tác hậu cần kỹ thuật, đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh cần thực hiện tiết kiệm và xã hội hóa một số lĩnh vực, dự báo và lập quy hoạch tổng thể về xây dựng cơ sở vật chất, đặc biệt là ưu tiên cho quy hoạch xây dựng cơ sở vật chất mang tính cấp thiết, đồng thời tiếp tục thực hiện tốt việc chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ để góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong tình hình mới. Chiều cùng ngày tại Bạc Liêu, đoàn công tác do Thứ trưởng Bùi Văn Thành dẫn đầu đã đến thăm và làm việc với